Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã phê duyệt chủ trương đầu tư dự án khẩn cấp di rời tái định cư.
Cho các hộ dân tại ba xã là Tê Xăng, Tumorong, Đắc Rơ Ông và trụ sở xã Tumorong, huyện Tumorong.
Bị ảnh hưởng bởi mùa mưa bão năm 2018 với tổng kinh phí gần 70 tỷ đồng.
Dự án sẽ được thực hiện tại 3 điểm tái định cư, gồm khu tái định cư cho 42 hộ dân tại xã Tumorong.
Với tổng diện tích khoảng 4,7 hectare, diện tích san ủi mặt bằng là 0,63 hectare.
Khu tái định cư cho 139 hộ thôn Tu Thó, xã Tê Xăng với tổng diện tích khoảng 17,9 hectare.
Diện tích san ủi mặt bằng là hơn 2 hectare.
Và khu tái định cư cho 19 hộ dân tại xã Đắc Rơ Ông theo hình thức xen canh.
Trước đó do ảnh hưởng của mưa bão năm 2018, tại huyện Tumorong đã sập và hư hỏng 205 căn nhà.
Năm công trình thủy lợi, 22 tuyến đường giao thông, cầu cống bị hư hỏng, 7 trường bị sập và tốc mái.
Hàng trăm gia súc và hoa màu bị nước lũ cuốn trôi, ảnh hưởng đến hàng trăm hộ dân, ước tính thiệt hại khoảng 80 tỷ đồng.